Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai, mùng 2 tháng 4. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Ngày nào nắng nóng đỉnh điểm ở miền Bắc. Mưa đá ở Đà Lạt. Thủ đô Tokyo, Nhật.
Bản, nhiệt độ cao kỷ lục trong tháng 3. Thưa quý vị, nắng nóng đang diễn ra trên cả nước ta và miền Bắc là vùng có nhiều tỉnh thành đạt tới nhiệt độ cao nhất.
Vậy ngày nào trong tuần này nắng nóng sẽ đạt tới đỉnh điểm?
Tại thủ đô Hà Nội sẽ có mức nhiệt độ trong ngày đạt từ 43 đến 45 độ C vào những hôm nào?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi những dự báo chi tiết ngay sau đây.
Đợt nắng nóng diện rộng ở miền Bắc và phần lớn miền Trung nước ta đã bắt đầu vào cuối tuần vừa rồi.
và vẫn tiếp diễn trong tuần này có phần gây gắt hơn.
Hầu như toàn miền có nắng từ khá sớm trong ngày.
Đến khoảng 9 giờ sáng, nhiệt độ đã lên tới 30 độ hoặc hơn.
Chiều ngày 1 tháng 4, nhiệt độ gần như toàn miền Bắc và miền Trung đều lên rất cao.
Trong đó, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội là cao nhất, lên tới 45 độ, nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời.
Thời tiết ở các tỉnh thành lân cận cũng rất oi nóng.
Thái Nguyên và Yên Bái 42 độ, Việt Trì 44 độ, Hòa Bình 41 độ.
Ở nhiều tỉnh thành miền Trung như Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Huế, nhiệt độ đều lên tới mức 40 đến 43 độ.
Theo dự báo.
Đợt nắng nóng này duy trì trong vài ngày tới và ngày nóng đỉnh điểm là thứ ba và thứ tư, tức mùng 2 tháng 4 và mùng 3 tháng 4.
Chiều ngày thứ ba, nhiệt độ ở nhiều tỉnh thành miền Bắc như Hà Nội, Thái Nguyên, Việt Trì đồng loạt lên mức 44 45 độ.
Một số tỉnh thành miền Trung như đề cập ở trên sẽ đạt mức 42 43 độ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày thứ tư cũng sẽ tương tự.
Sau đó, mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh thành miền Bắc sẽ giảm dần, giảm nhẹ, tuy nhiên vẫn rất nóng.
Thủ đô Hà Nội sẽ duy trì mức nhiệt độ buổi chiều cao trên.
40 độ đến hết thứ năm ngày bốn tháng 4, những ngày sau đó mới giảm dần xuống dưới ngưỡng 40 độ.
Trong đợt nắng nóng này, người dân cần có trang phục che chắn nắng, uống nước đều đặn.
Nếu có thể thì tránh ra ngoài trời nhiều để phòng sốc nhiệt.
Dự báo đến cuối tuần, đợt nắng nóng gay gắt ở miền Bắc mới kết thúc, thời tiết thay đổi, nhiệt độ sẽ giảm khá nhiều.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, mùng 2 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, đêm không mưa, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 24 đến 36 độ.
Thành phố Vinh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 38 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.
thành phố hồ chí minh ít mây trời nắng nhiệt độ từ hai mươi bảy đến ba mươi năm độ
Từ 27 đến 35 độ. Thưa quý vị, mới đây.
Đà Lạt đã có một trận mưa lớn kéo dài khoảng 1 giờ đồng hồ.
Trận mưa có kèm mưa đá ở một số khu vực.
Sau nhiều ngày không có mưa thì đến chiều ngày 31 tháng 3.
Nhiều nơi ở Lâm Đồng đã xuất hiện mưa rông nhiệt.
Cơn mưa kéo dài gần một tiếng và xuất hiện cả mưa đá.
Gần 14 giờ tại Đà Lạt, mưa đá rơi rất nhiều, đường kính từ 0,5 đến 1 cm.
Chút xuống tạo thành từng lớp dày.
Sau khoảng 15 phút, đá ngừng rơi nhưng mưa lớn vẫn tiếp tục.
Mưa lớn kéo dài gần một tiếng đồng hồ.
Khiến các tuyến đường trung tâm quanh Hồ Xuân Hương như Yes Xanh.
Trần Quốc Toản, Nguyễn Trãi ngập úng do nước không thoát kịp.
Xe đi qua khu vực này gặp nhiều khó khăn.
Mưa đá cũng được ghi nhận tại một số khu vực thuộc huyện Lạc Dương.
Lân cận với thành phố Đà Lạt.
Trận mưa này đã làm hư hỏng một số hoa màu, vườn hoa của người dân.
Mới đây, cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết.
Nền nhiệt cao nhất được đánh dấu vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày 31 tháng 3.
Tại phường Chiyoda thuộc Tokyo, vượt qua kỷ lục trước đó là 25,3 độ C.
Được thiết lập vào ngày 10 tháng 3 năm 2013.
Đây là mức nhiệt cao nhất kể từ khi hồ sơ bắt đầu được thống kê vào năm 1800.
Thành phố Yokohama cũng ghi nhận nhiệt độ cao nhất trong tháng 3 vào chiều ngày 31 tháng 3.
Đạt 26,9 độ.
Trong khi đó, một vùng rộng lớn ở Kanto cũng chứng kiến mức giảm nhiệt độ kỷ lục.
Bao gồm cả quận Chiba, thành phố Saimata và quận Kanagawa.
Vào lúc 3 h 40 phút ngày 31 tháng 3.
Nhiệt độ đã được ghi nhận ở mức 28,6 độ tại Kofu và Fuchu, Tokyo.
Phường Nerima thuộc Tokyo chứng kiến nhiệt độ tăng lên 28,5 độ.
Năm 2023, ngày kiểu mùa hè đầu tiên ở trung tâm Tokyo là vào ngày 24 tháng 3.
Khi nhiệt độ cao nhất được báo cáo là 25 độ.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản xác nhận.
Các mức nhiệt trên tương đương nền nhiệt được ghi nhận trong những ngày hè ở nước này.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên.
Miền trong đêm nay và ngày mai mùng 2 tháng 4.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ. Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gây gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
gió nhẹ. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
đêm có mưa vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp.
Hai, cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, ngày nắng.

Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp hai.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ
27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
Riêng phía Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Phía Nam từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến.
23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi năm hai mươi tám độ
Hai mươi tám độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, mùng 2 tháng 4.
Xin kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Hẹn gặp lại.